Mô hình cơ quan đơn vị giúp đỡ xã thôn buôn khó khăn và cán bộ đảng viên công chức, viên chức giúp đỡ hộ nghèo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên đang được cấp ủy các địa phương tiếp tục triển khai mạnh mẽ.
Sau 2 năm thực hiện đến nay, mô hình không chỉ góp phần ổn định an sinh xã hội, phát triển kinh tế ở các địa bàn khó khăn, hộ nghèo mà còn ngày càng củng cố thêm niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Sơn Hòa là huyện miền núi nghèo theo nghị quyết 30A của Chính phủ. Sau 2 năm thực hiện mô hình cơ quan, đơn vị giúp đỡ xã, thôn, buôn khó khăn và cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức giúp đỡ hộ nghèo, đã xuất hiện nhiều cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp tổ chức nhiều chương trình ủng hộ giúp đỡ bà con với tổng số tiền và hiện vật trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Các hộ nghèo ở cái thôn Hòa Ngãi của xã Định trước nay là rất là khó khăn.
Nhưng mà từ khi mà thực hiện kế hoạch đến nay.
Thì các cái gia đình này đã có cái ý thức vươn lên trong cuộc sống và có cái ý thức mà để mà tự làm để nuôi sống bản thân và để vươn lên thoát nghèo.
Đối với tri bộ và ban nhân dân các thôn buôn, việc giúp đỡ các hộ nghèo chính là làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động tham gia đầy đủ các lớp tập huấn hướng dẫn làm kinh tế, nỗ lực vươn lên thoát nghèo và thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
ngoài ra từ năm hai nghìn mười bốn đến nay

Các cơ quan đơn vị trong huyện còn phân công cán bộ đảng viên, công chức, viên chức phụ trách giúp đỡ 1.124 hộ nghèo ở 14 xã thị trấn.
Đội ngũ này làm thành từng nhóm, xây dựng kế hoạch cụ thể, đến tận nhà các hộ nghèo để nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Từ đó bàn bạc tìm ra biện pháp giúp đỡ hiệu quả.
Chúng tôi đã đề ra những cái kế hoạch hết sức cụ thể.
Định kỳ là quý, tối thiểu một quý là phải về với lại bà con nhân dân để nắm bắt cái tâm tư tình cảm.
Nguyện vọng, những cái khó khăn xung quanh cái đời sống của các cái hộ nghèo.
Giúp đỡ hướng dẫn bà con những phương thức sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Rồi là qua đó là có cái báo cáo lại cho đảng ủy để có những cái chương trình hỗ trợ giúp đỡ người nghèo nó cụ thể.
Được quan tâm giúp đỡ tận tình, các hộ nghèo đều rất phấn khởi.
Hăng say lao động sản xuất, vươn lên và đến nay toàn huyện đã có 393 trên một.
Hộ thoát nghèo. Trong đó một số thôn buôn ở các xã thị trấn có tỷ lệ hộ nghèo giảm nhiều như xã Cà Lúi, Sơn Hà, Suối Bạc.
Trong đó, xã Sơn Hà nhận giúp đỡ 123 hộ, hiện đã có 72 hộ thoát nghèo.
Tỉnh ủy là xã và các cán bộ đã quan tâm cho gia đình tôi trong thời gian vừa rồi.
Tới ngày hôm nay tôi được thoát nghèo.
Thời gian đến thì cái giải pháp của Ban Thường.
Vụ đề ra là vấn đề thứ nhất là phải xác định được cái vấn đề những cái hộ nghèo, phân loại hộ nghèo.
Hộ nghèo là thiếu đất sản xuất, hộ nghèo là không có lao động và hộ nghèo là thiếu điều kiện là kinh tế để phát triển.
Từ đó là để phân công các cái đơn vị nhận giúp đỡ nó phù hợp với tình hình của từng hộ nghèo.
Điểm mấu chốt của mô hình là ngoài việc góp phần xây dựng nông thôn mới và an sinh xã hội.
Tạo sự gắn kết sâu sắc, mối liên hệ chặt chẽ giữa cán bộ đảng viên, tổ chức đảng, chính quyền với các hộ nghèo và nhân dân địa phương.
Ngày càng củng cố tình cảm, niềm tin của nhân dân đối với các cấp ủy Đảng và chính quyền.
Mặt trận, các đoàn thể góp phần thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng từ trung ương đến địa phương.